Vâng, thưa cả ba chuyên gia.
Khi mà chúng ta đang ngồi đây bàn luận với nhau về chủ đề níu thanh xuân giữ hạnh phúc.
Thì cũng là một cái thời điểm chuẩn bị bước sang một năm mới rồi đúng không ạ?
Và chị em những cái dịp cuối năm thế này thì thú thật là lúc nãy chị Thủy đã nói rồi đấy.
Vừa đi làm về nhà lại con cái.
Những cái tháng bình thường có khi là nghỉ 5, nghỉ 7, bây giờ thành 9, thành 10.
Thì cái sự căng thẳng rồi stress rồi là nhiều cái vấn đề nó tác động đến.
Có khi là bẳn gắt suốt ngày nữa.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể cân bằng được bản thân mình vào những cái thời điểm nhạy cảm trong năm thế này?
Xin mời chị.
Thực ra thì nói thật này, con người ta ấy.
Mình tự cho nhẹ thì nó nhẹ.
Mình tự cho nặng thì nó nặng.
Mình nghĩ là như thế.
Thế có những người người ta sống tích cực ấy mà.
Người ta xả stress bằng cách nào?
Nghĩa là người ta tự gọi là nhẹ thành nặng thành nhẹ, nhẹ thành không có gì.
Đấy, người ta tự cho nhẹ cho mình.
Thì nó sẽ là giải quyết rất mọi thứ rất tốt.
Mình vẫn nói là con người ta một việc quan trọng nhất là sống khoa học.
Mình tự đặt cho mình một cái nếp sống khoa học và một cái kế hoạch sống tốt.
Thì mọi thứ rất nhẹ nhàng.
Còn nếu mà cái công mình không đặt cho mình cái kế hoạch tốt mà lúc nào cũng rối bời lên.
Thì cái công việc nọ việc kia nó cứ chồng chất lên nhau.
Thì tự mình tạo stress cho mình thôi.
Thế còn mình nghĩ là rồi đến cái lúc có nghĩa là cũng không thể ôm đồm hết được nữa.
Có những độ tuổi người ta có thể ôm đồm bao nhiêu công việc.
Nhưng đến cái độ tuổi mà mình cảm thấy bắt đầu mình mệt mỏi rồi thì mình cũng phải buông bớt ra.
Để cho lớp trẻ nó làm chứ đừng có ôm tất.
Nó như thế.
Nên mình thì quan điểm của mình là tất cả là do mình thôi.
Mình đặt một cái kế hoạch cuộc sống thật tốt.
Cho cái cuộc sống công việc thật tốt.
Và mình sống thoải mái.
Thoải mái với chính bản thân mình và thoải mái với mọi người.
Và một cái phần nữa là.
Mình luôn luôn tạo cho mình một cái độ thoải mái xung quanh mình.
Đừng để cho mình cái.
Chia sẻ mọi người.
Đúng, cái chia sẻ rất quan trọng.
Thực ra tại sao người già ấy.
Người ta cứ bảo.
Cái người già người ta cần nhất là gì?
Người ta chẩn đầu tiên là bạn tri kỷ đấy.
Chứ không phải là cần ăn hay cần mặc hay cần chăm sóc đâu nhé.
Bởi vì sao?
Mình nghĩ là nếu khi mình ta được chia sẻ được mọi việc.
Người ta có một cái niềm vui đấy.
Một cái gọi là cái niềm tin tốt ấy.
Thì cái tinh thần.
Không biết là ở đây cô Mai hay là bạn Huyền có biết.
nhưng mà tớ thì tớ biết là
Là.
Cái liều thuốc tinh thần là liều thuốc lớn nhất cho con người.
Tớ bác sĩ.
Chúng tôi cũng làm có bác Huyền, bác cô Mai.
Đây là bác sĩ.
Mình vẫn nói bệnh nhân là ta.
Bệnh tật của mình là tự khỏi.
Không phải can thiệp một cái gì.
Người ta thống kê rằng là.
Con người ta chỉ có
Bệnh tật là cần can thiệp.
Tích cực bởi y tế thôi.
Còn 80% tự khỏi.
Là chỉ cần can thiệp.
Bằng các cái biện pháp bình thường.
không cần can thiệp tích cực
Mà chỉ có 10% bệnh tật là can thiệp tích cực thôi.
Thế nên là.
Nếu chúng ta có một cái.
Nếp sống tốt và thoải mái.
Thì mình nghĩ là sẽ giải quyết được.
vâng cảm ơn chị
Vâng, cảm ơn chị. Tôi thấy chị Thủy lúc nào cũng rất là tích cực đúng không ạ?
hy vọng là cũng sẽ truyền được năng lượng
Đến những người chung quanh.
Và cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình này.